Monica đang thúc đẩy hợp tác với các tổ chức quốc tế như Oxfam hay tổ chức ân xá quốc tế cho thấy một tia hy vọng cho vấn đề, nhưng vẫn còn nhiều việc phải làm. Mặc dù tình trạng bạo lực với phụ nữ và trẻ em quá phổ biến, nhưng rất ít thị trấn của Papua New Guinea có những nhà trú ẩn hay tị nạn cho phụ nữ bị bạo hành, để cho những người sống sót sau những cuộc săn phù thủy có chốn dung thân. Players in the community automatically they accuse the woman, the wife, to be the
Trở ngại lớn nhất là đưa những vụ việc không được báo cáo ra ánh sáng.
Thường thì cả một cộng đồng sẽ giữ im lặng sau những vụ tấn công.
Ngay cả những người có chức trách bảo vệ người dân như cảnh sát, đại diện hội đồng và cả người thuộc các tổ chức phi chính phủ cũng tham gia vào các vụ săn phù thủy.
Khắp khu vực cao nguyên miền Trung, làng nào cũng có những giá gỗ hành hình phù thủy.
Không khó để thuyết phục những người đã tham gia vào những buổi hành hình chia sẻ với rất ít vẻ hối hận.
Một thằng bé bị ốm, chúng tôi đưa nó tới bệnh viện.
Ở đó bác sĩ nói nó không có bệnh.
Thế là chúng tôi nghi ngờ có phù thủy trong làng.
Tôi cùng với một nhóm nam giới xác định kẻ tình nghi.
Chúng tôi tra tấn bà ta.
Cuối cùng một thanh niên đập một cây gậy nặng vào đầu bà ấy.
Bà ấy đã không qua khỏi.
Chúng tôi làm điều đó ngoài trời và cả làng tới đó để chứng kiến.
Marcus cho biết anh ta cảm thấy an toàn về sự cô lập của ngôi làng và không lo bị bắt.
Giờ đây Marcus không còn tham gia săn phù thủy nữa, nhưng anh ta nói vẫn rất sợ quyền lực của ma thuật phù thủy. Ating bilong blo em stap ya. Na ol klos blo em
Với người dân Papua New Guinea, niềm tin vào sự tồn tại của phù thủy đang đứng trước ngã ba đường.
Không còn bị cô lập với phần còn lại của thế giới nữa.
Quốc gia sở hữu một trong những nền văn minh cổ xưa nhất đang đối mặt với việc quan niệm đó không còn phù hợp với tương lai.
Văn hóa phương Tây dần len lỏi vào đời sống của người dân địa phương.
Nhưng những cái chết oan nghiệt vì tục săn phù thủy vẫn không ngừng xảy ra.
Chính phủ và người dân đảo quốc này đứng trước thách thức cực lớn phải ngăn chặn hành vi này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay.